Xác định đây là một đường dây mua bán, vận chuyển ma túy với số lượng lớn, gồm nhiều đối tượng liên quan nhiều địa phương.
Nên Công an thành phố Hải Phòng đã trao đổi phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng như Cục Hải quan Hà Nội, Cục Hải quan Hải Phòng cùng Công an Hà Nội.
Xác định phương thức, thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm vận chuyển trái phép chất ma túy qua đường hàng không từ nước ngoài về Việt Nam.
Tất cả những dấu hiệu nghi vấn và những diễn biến hoạt động của nhóm đối tượng trên thì đơn vị đã báo cáo Đảng ủy, Ban giám đốc Công an thành phố.
Dưới sự chỉ đạo sát sao của đồng chí Đại tá Lê Nguyên Trường, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố.
Xây dựng kế hoạch đấu tranh triệt phá với các đường dây tội phạm trên.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ để kiểm soát diễn biến, lực lượng trinh sát được tung ra.
Giám sát mọi di biến động của nhóm đối tượng, nắm chắc tình hình, quy luật phương thức thủ đoạn hoạt động của đối tượng.
Rồi là vai trò vị trí của từng đối tượng trong đường dây.
Các mũi trinh sát đồng loạt tấn công, bắt quả tang đối tượng khi đang chuyển hai thùng hàng sang xe của mình.
Cũng vì vị trí địa lý thuận lợi nên nhiều băng nhóm tội phạm chọn địa điểm này để tổ chức các hoạt động phi pháp.
Nổi cộm nhất phải kể đến là các băng nhóm hoạt động liên quan đến ma túy.
Điều này đặt công an thành phố và đặc biệt là lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đứng trước rất nhiều khó khăn thử thách.
Không những ở thành phố Hải Phòng mà phức tạp trên toàn quốc. Các đối tượng hoạt động trong cái phạm vi kín, như hội nhóm kín, tất cả các đối tượng đều đã có cái mối quan hệ từ trước đến nay. Khi mà đánh người vào để mà giám sát hoặc là theo dõi thì cũng rất là khó khăn. Cũng là lần thứ hai mình phát hiện ra đây chất ma túy có cocaine có mặt tại.
Để thể hiện bản thân sành sỏi về ma túy, Hạnh thường đặt mua những loại ma túy độc, lạ, chưa xuất hiện nhiều ở Hải Phòng.
Rồi cùng Dũng và đám bạn tổ chức sử dụng tại một nơi kín đáo nhằm qua mắt người dân và lực lượng chức năng.
Ma túy thì nó cũng có nhiều loại.
Có cái loại thì nó có thể gây nghiện.
Tức là trong một khoảng thời gian nhất định.
Có thể ngắn, có thể dài.
Nhưng mà bắt buộc là cái người sử dụng đấy.
Phải có nhu cầu sử dụng.
Vì không sẽ tạo cảm giác rất là bứt rứt khó chịu.
Nhưng có những loại ma túy.
Thì là không nhất thiết nó không gây nghiện.
Nhưng mà nó lại gây có tác hại rất lớn về mặt thần kinh.
Nó có thể gây hưng phấn, gây ức chế.
Có thể khiến cho con người ta cười, có thể khiến người ta khóc.
Thế nhưng mà không sử dụng.
Thì nó cũng có cảm giác thèm.
Nhưng không đến mức gây nghiện.
Thế nên là bây giờ là.
Thanh niên bây giờ là có thiên hướng.
Sử dụng về những cái loại ma túy đó nhiều hơn.
Lần gần nhất là vào cuối tháng 10 năm 2018.
Hạnh liên lạc với một người tên Thành.
Sống tại Canada.
Nhờ mua cocaine rồi ngụy trang gửi về Việt Nam.
Qua đường chuyển phát nhanh.
Thì bị phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng dùng rất nhiều các cái thủ đoạn.
Phương thức để che giấu.
Ví dụ như là nó cho vào.
Trong ruột loại bút dạ.
Giấu vào bánh kẹo.
Giấu vào mỹ phẩm.
Không thiếu cái thủ đoạn.
Địa chỉ thì nhiều khi nó cũng không đúng.
Tên nó không đúng.
Địa chỉ không rõ.
Thế chính vì thế.
Để kiểm soát phòng chống ma túy.
Là để như là phối hợp.
Để bắt giữ rất là khó.
Và 6 tháng đầu năm 2019.
Cục Hải quan thành phố Hà Nội đã kiểm tra.
Phát hiện bắt giữ hàng chục vụ mua bán vận chuyển ma túy.
Ngụy trang dưới hình thức bưu kiện.
Chuyển phát nhanh.
Điều này chứng tỏ.
Ngoài những phương thức thủ đoạn mua bán vận chuyển thông thường.
Vẫn diễn ra trong nội địa.
Thì hiện nay tội phạm ma túy còn thể hiện sự tinh quái.
Khi lợi dụng những hình thức vận chuyển qua đường hàng không.
Để tuồn ma túy vào Việt Nam.
Thêm vào đó.
Những tồn tại trong quy trình giao nhận bưu kiện.
Chuyển phát nhanh.
Cũng là kẽ hở để tội phạm ma túy quốc tế.
Lợi dụng khiến công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm ma túy.
Của công an và các lực lượng liên quan.
Càng thêm khó khăn và phức tạp.
Cuộc đấu tranh này.
Cần phải kết hợp.
Giữa lực lượng phòng chống ma túy với toàn dân.
Phải được ấy, mọi người nhìn nhận rằng.
Đấu tranh với tội phạm ma túy.
Là đấu tranh với tội ác đồng loại.
Phải để cho mọi người hiểu rằng.
Giúp đỡ những người nghiện.
Thức tỉnh những người đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Chính là giúp đỡ chính bản thân mình.
Và gia đình mình. Hệ thống các tài liệu vật chứng thu giữ được.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đầu năm 2019.
Tòa án Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Đã đưa vụ án ra xét xử.
Được xác định là đối tượng cầm đầu trực tiếp.
Nguyễn Thị Bích Hạnh bị tuyên phạt 10 năm tù.
Bị cáo Hoàng Mạnh Dũng.
Với vai trò giúp sức.
Bị tuyên phạt 15 tháng tù giam.
Khi mà tôi nghe chủ tọa tuyên án thôi thì tôi chỉ.
Nghĩ là cái bản án tôi sẽ xứng đáng nhận được.
Thế và cái cảm giác mà lúc.
Lớn nhất nó không phải là bản án rồi mà là nỗi xấu hổ.
khi mà tôi nghe chủ tòa tuyên án tôi
Theo tôi và cuộc sống của tôi trong này.
Cái bản án thôi thì tôi rất là cảm thấy hối hận. Dù không nói ra, nhưng những giọt nước mắt này phần nào đã cho thấy sự ân hận.

Hành vi không chỉ hủy hoại bản thân, ảnh hưởng đến gia đình.
Mà còn gián tiếp gây ra những hệ lụy cho xã.
Và đồng loại. Khi mà mình sử dụng vào ấy, thì mình sẽ.
Hưng phấn, vui vẻ trong khoảng thời.
Gian nhất định khi mà ma túy nó có tác dụng. Đấy, và sau cái khoảng thời gian đó thì.
Cơ thể mình rất là mệt mỏi và nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều về sức khỏe.
và cuộc sống của tôi trong ngày
Việc tăng cường tuyên truyền phản ánh về.